Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến về tình hình thực hiện các tồn tại vướng mắc.
Trong quá trình thực hiện các dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành và Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Do Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC làm chủ đầu tư.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hai dự án cao tốc quy mô lớn là cao tốc Bến Lức Long Thành.
Và Đà Nẵng Quảng Ngãi đang chậm tiến độ.
Nguyên nhân là do công tác điều hành quản lý dự án của Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Chưa thống nhất, chưa quyết liệt và chưa hiệu quả.
Đặc biệt từ khi chuyển sang Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Vec đã thực hiện không đầy đủ các chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Giao thông Vận tải đã đề nghị Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Phối hợp chỉ đạo VEC thực hiện các giải pháp tháo gỡ vướng mắc để đẩy nhanh tiến độ các dự án.
Giảm thiểu thiệt hại do chậm tiến độ.
Phó Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Công Thương, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp tổng hợp các khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình triển khai các dự án đầu tư, báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ giải quyết theo thẩm quyền.